Đài Tiếng Nói Việt Nam đã phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình An Giang đã tổ chức khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 12 năm 2016, vòng sơ khảo khu vực miền Nam.
Tham dự khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 12 năm 2016, vòng sơ khảo khu vực miền Nam có 21 đơn vị đài phát thanh các tỉnh, thành phố từ Ninh Thuận cho đến Cà Mau với khoảng 100 tác phẩm ở 5 thể loại.
Ban giám khảo liên hoan sẽ chọn những tác phẩm xuất sắc nhất tham dự vòng chung khảo Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 12 tổ chức tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào tháng 4 năm 2016 sắp tới.
Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 12 năm 2016 là dịp để tôn vinh những tác giả và những tác phẩm phát thanh xuất sắc nhất với những cách thể hiện mới, đầy sáng tạo và hấp dẫn, phản ánh chân thực thực tiễn sinh động của đất nước với những điển hình tiên tiến trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.